Liên quan đến vụ Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế hy sinh sau khi bị một đối tượng loạn thần đâm trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Sang sinh năm 1999, trú tại phường Thủy Vân, tp Huế về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 1 tại Kiệt 7 tổ dân phố Xuân Hòa, phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Đối tượng Nguyễn Tấn Sang có dấu hiệu bị tâm thần, thực hiện hành vi chặn xe gây gổ và đe dọa người đi đường.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Cùng cán bộ trực ban và bảo vệ dân phố đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, khi phát hiện tổ công tác, đối tượng Sang chạy vào nhà rồi bất ngờ quay ra dùng dao tấn công đồng chí Hùng.
Thấy đối tượng manh động, liều lĩnh và sử dụng hung khí nguy hiểm, đồng chí Trần Duy Hùng đã dũng cảm lao vào khống chế đối tượng để bảo vệ người dân.
Tuy nhiên, đồng chí Trần Duy Hùng đã liên tiếp bị đối tượng Sang dùng dao đâm vào vùng cổ và hy sinh sau đó.